Lò đốt rác thải trên đảo Bình Ba, xã Cam Bình, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đã đi vào hoạt động được hơn 2 năm nay, góp phần giải quyết một lượng lớn rác thải ở xã đảo này.
Thế nhưng thời gian gần đây thì câu chuyện về rác thải ở xã đảo này lại luôn là đề tài nóng khi mà việc thu gom rác đang gặp rất nhiều khó khăn.
Rác thải từ những lồng bè nuôi tôm, rác thải từ khu dân cư, rác thải xuất hiện nhiều nơi.
Môi trường trong lành tại xã đảo Cam Bình đang ngày càng trở nên bức bối vì rác thải.
Mặc dù xã đã được thành phố đầu tư lò đốt xử lý rác công suất từ 4 đến 5 tấn rác mỗi ngày.
Thế nhưng, kinh phí để vận hành và thu gom rác thải thì giao cho địa phương tự tìm nguồn xã hội hóa, cho nên gặp rất nhiều khó khăn.
Sinh hoạt ở đảo nó khó khăn phần đó rất nhiều. Khi rét.
vấn đề thi đa dung trường đãy quyên tổ chức một

Phải có chi đến là hơn 50 triệu. Mà cái kinh phí này là xã là tự thu, tự chi.
Đến tháng 2 năm 2020 á, thì là cái vấn đề thu rất là khó. Lý do có các cơ sở hoạt động là coi như là ngưng hoạt động kinh doanh.
Trước tình hình đó, chính quyền xã đã kiến nghị thành phố sớm có phương án hỗ trợ kinh phí để đảm bảo môi trường sống cho người dân.
Cơ quan chức năng cần sớm có giải pháp tạo điều kiện để việc thu gom, xử lý rác thải hoạt động hiệu quả, bảo đảm môi trường và cuộc sống trên đảo.